Trong năm 2017 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 21 đợt thiên tai, đặc biệt là hai đợt lũ quét lịch sử xảy ra trong tháng 8 và tháng 10, gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Để ứng phó với mùa mưa bão năm 2018, tỉnh Yên Bái đã tổ chức diễn tập ứng phó với lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm 2018.
Cuộc diễn tập được chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn 1 là tổ chức chuẩn bị ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Giai đoạn hai là thực hành ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Với tình huống giả định do ảnh hưởng của cơn bão số 3 có mưa lớn kèm theo dông lốc gây ngập lụt, sạt lở tại một số khu vực thuộc phường Hồng Hà, phường Nguyễn Thái Học, phường Yên Ninh, phường Nam Cường, phường Hợp Minh, xã Tuy Lộc, xã Giới Phiên và nhiều điểm ngập lụt cục bộ trên địa bàn thành phố Yên Bái. Qua đó giảm thiểu thấp nhất những thiệt hại về người và tài sản khi có bão lụt xảy ra.